Khoảng 21 giờ tối qua, tỉnh Hòa Bình đã tiếp nhận và cách ly tập trung 80 công dân Việt Nam.
Đang sinh sống và làm việc từ Angola trở về, trong đó có 4 trẻ sơ sinh.
Đây là số hành khách trong 309 công dân từ Angola về nước trên chuyến bay số hiệu VN8.
Các công dân được cách ly tại địa điểm cách ly tập trung của Trung đoàn 815.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình.
Đơn vị đã cấp phát nhu yếu phẩm, phổ biến nội quy sinh hoạt, khám sàng lọc và bố trí nơi ở theo từng khu vực.
Sau khi tiếp nhận các công dân, cán bộ y tế của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Sở Y tế.
Sẽ thực hiện lấy mẫu bệnh phẩm để xét nghiệm nhanh covid mười chín tại chỗ, cũng như lập danh sách khai báo y tế.
Trong thời gian được cách ly, các công dân sẽ được thăm khám sức khỏe, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Và xét nghiệm covid 19 hai lần trước khi hoàn thành cách ly đủ 14 ngày theo quy định.